Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng để chống ngập, nhưng tình hình ngập nước ở các vùng ngoại thành ngày càng diễn ra gay gắt, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Từ đầu mùa mưa năm 2016 đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 10 trận mưa lớn cùng với triều cường, đã gây ngập nước trên các tuyến đường và các khu dân cư.
Theo thống kê của Trung tâm Điều hành Chương trình chống ngập nước thành phố, trong năm 2016, trên địa bàn thành phố đã có 77 điểm ngập được thống kê từ 0,2 m trở lên, nhưng cũng chỉ là các điểm ngoài đường phố, còn các điểm ngập trong con hẻm và khu dân cư vẫn chưa được thống kê.
Như huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh, hơn một tháng nay, nhiều hộ gia đình ở đây nước ngập sâu hơn 0,3 mét nhưng nước không rút, gây khó khăn cho người dân.
Hiện nay người dân ở đây cũng đang mong muốn thành phố cần có những giải pháp căn cơ hơn trong công tác chống ngập.
Để giúp người dân ở đây ổn định cuộc sống.